Mở đầu là thông tin từ Đồng Nai về việc phát hiện nhiều cơ sở khám chữa bệnh giả làm bệnh án nghỉ việc để hưởng bảo hiểm xã hội.
Sáu cơ sở khám chữa bệnh và hai nhà ở trên địa bàn thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa bị công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Biên Hòa đồng loạt khám xét.
Ngày 30 tháng 5, các lực lượng chức năng đã đồng loạt tiến hành khám xét các phòng khám, nhà ở của một số đối tượng.
Tại các phường Tân Hiệp, Long Bình, Long Bình Tân, Trảng Dài, Bửu Hòa, thu giữ nhiều thùng hồ sơ tài liệu liên quan đến việc xác nhận bệnh.
Chủ yếu là công nhân trong các công ty để được nghỉ nhằm hưởng bảo hiểm xã hội.
Ngoài ra còn phát hiện nhiều giấy khám sức khỏe ghi không kết quả nhưng chưa có thông tin người khám để bán cho người có nhu cầu.
Lập hồ sơ khống để được quyết toán tiền bảo hiểm y tế.
Cơ quan cảnh sát điều tra đang khẩn trương mở rộng điều tra để xử lý nghiêm hành vi vi phạm của các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng thủ đoạn lừa bán thiên thạch giả.
Vũ Văn Tuyên, chú tại huyện Lý Nhân, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam khởi tố.
Vào cuối tháng 4 năm 2023, Tuyền đã lừa bán thiên thạch giả với giá 160 triệu đồng.